Thưa quý vị và các bạn, trước mỗi kỳ đại hội đảng các cấp, nhất là đại hội đại biểu toàn quốc của Đảng.
Các cơ quan chức năng lại nhận được những đơn thư nặc danh, mạo danh.
Trên các trang mạng xã hội lại lan truyền những thông tin sai trái, bóp méo xuyên tạc, kích động chia rẽ nội bộ, bôi nhọ những cán bộ liên quan đến công tác nhân sự đại hội.
Trong bài viết có tiêu đề "Cảnh giác với những thông tin xuyên tạc, bịa đặt liên quan đến công tác nhân sự Đại hội Đảng", tác giả Kim Lân cho biết.
Đáng tiếc rằng tham gia vào đám mây mù ấy lại có một số người là cán bộ, đảng viên.
Những biểu hiện đó cũng đã được Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Cảnh báo và chỉ rõ, đó là tình trạng lợi dụng và sử dụng các phương tiện thông tin, truyền thông mạng xã hội để nói xấu, bôi nhọ, hạ thấp uy tín, vai trò lãnh đạo của Đảng, gây chia rẽ nội bộ, nghi ngờ trong cán bộ đảng viên và nhân dân.
Đại hội Đảng các cấp là sự kiện chính trị có ý nghĩa quan trọng với cán bộ đảng viên và quân dân cả nước.
Mặc dù chúng ta đang trong quá trình chuẩn bị và hơn một năm nữa.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng mới diễn ra.
Nhưng từ nhiều tháng qua, nắm bắt được nhu cầu thông tin của người dân về công tác chuẩn bị đại hội, nhất là chuẩn bị nhân sự.
Một số phần tử thoái hóa biến chất, cơ hội chính trị tung lên các trang mạng xã hội đủ loại thông tin bịa đặt, bôi nhọ, suy diễn, đồn đoán.
Nhận định vô căn cứ về công tác cán bộ nhằm gây nhiễu loạn thông tin, chia rẽ nội bộ và phá hoại sự thành công của Đại hội Đảng các cấp.
Đặc biệt, họ lợi dụng quyền tự do ngôn luận để gửi đơn thư nặc danh, mạo danh, triệt để sử dụng internet tán phát thông tin xuyên tạc.
Nói xấu Đảng, nhà nước và cá nhân các đồng chí lãnh đạo.
Điển hình là trường hợp một người là phó bí thư tri bộ, trưởng khoa lý luận Mác Lênin tư tưởng Hồ Chí Minh thuộc trường chính trị Trần Phú, Hà Tĩnh.
Đưa ra những thông tin sai sự thật về sức khỏe cán bộ cấp cao của Đảng, Nhà nước lên Facebook.

Hành vi của người này đã gây ra những tác động xấu trong dư luận, nhất là khi những thông tin ấy được những người thiếu nhãn quan chính trị chia sẻ, bình luận.
Đây chỉ là một ví dụ minh chứng cho biểu hiện suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Những thông tin xuyên tạc, bịa đặt, nói xấu cán bộ đảng viên do những phần tử thoái hóa biến chất cơ hội trong nội bộ ta tung ra.
Thường biểu hiện ở một số kiểu dạng như xuyên tạc, nói sai sự thật về tình hình sức khỏe cán bộ.
Moi móc, thêu dệt bí mật đời tư.
Bình phẩm, phán xét về trình độ năng lực, xuyên tạc nhân phẩm, đạo đức, lối sống.
Họ không là thầy thuốc nhưng lại dựa vào những thông tin cóp nhặt trên mạng về sức khỏe cán bộ.
Chẳng hề chứng kiến sự kiện, vậy mà bịa đặt dựng lên những câu chuyện gắn với hoạt động đối nội đối ngoại của lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Tán phát trên mạng khiến dư luận hiểu sai về trình độ, khả năng ứng xử của cán bộ.
Hiểu sai về đường lối đối nội, đối ngoại của lãnh đạo Đảng và nhà nước ta.
Từ những vụ việc đã xử lý hoặc đang trong quá trình xử lý, họ đưa ra bình luận ác ý.
Rồi suy diễn bịa đặt rằng các đối tượng đã bôi trơn nên lãnh đạo Đảng, nhà nước và các cơ quan bảo vệ pháp luật không dám làm mạnh tay.
Vấn đề càng trở nên nguy hiểm hơn khi những thông tin ấy bị các thế lực thù địch phản động lợi dụng khai thác để tuyên truyền, chống phá Đảng và nhà nước ta.
Chẳng hạn, từ những thông tin trong nội bộ về kết quả cuộc đấu tranh chống tham nhũng do Đảng ta tiến hành.
Một số trang mạng ở nước ngoài đã xuyên tạc, bóp méo, vu khống, suy diễn, cho rằng đó là cuộc thanh toán phe phái.
Trả thù cá nhân giữa người này với người kia, nhóm này với nhóm khác vì lợi ích nhóm.
Nhằm gieo rắc những hoài nghi trong cán bộ đảng viên và nhân dân.
Bên cạnh đó, ngay trong nội bộ ta cũng có những cán bộ đảng viên phát ngôn thiếu ý thức xây dựng.
Suy diễn chủ quan về các mối quan hệ, cho rằng người này ủng hộ người kia, người này cùng ekip người kia.
Rồi tự họ phân chia phe phái.
Từ những sự việc mà báo chí đã đưa tin, có người đã xuyên tạc, suy diễn rằng người này đang dắt tay người kia vào vị trí này, vị trí nọ.
Họ bình phẩm, phán xét rồi nhận định, sắp xếp người này nghỉ thì người kia lên thay.
Và cuộc chiến chống tham nhũng sẽ đi về đâu, cán cân quyền lực sẽ nghiêng về phe nào.
Để hướng lái nội dung đại hội, nhất là công tác nhân sự, khi nghe những thông tin trái chiều trong quần chúng.
Một số cán bộ đảng viên chẳng những không định hướng mà còn hùa theo.
Đưa ra những thông tin bình phẩm về trình độ năng lực của người này người kia rồi đặt lên bàn cân so sánh.
Khi cần hạ bệ người nào, họ tập trung khoét sâu những hạn chế, khuyết điểm ở những ngành, những lĩnh vực mà cán bộ đó phụ trách.
Rồi quy kết trách nhiệm theo kiểu bới lông tìm vết, có ít xít ra nhiều.
Thậm chí là trắng trợn dựng chuyện, bịa đặt đổi trắng thay đen, bóp méo làm thay đổi bản chất của các vụ việc liên quan đến một số cán bộ.
Nhất là những đồng chí nằm trong quy hoạch nhân sự đại hội đảng các cấp.
Thực chất của những việc làm trên vẫn là những trò cũ rích đã xuất hiện trong các kỳ đại hội trước đây.
Xét về góc độ pháp lý, rõ ràng việc sử dụng các phương tiện truyền thông để đăng phát những thông tin xuyên tạc, bịa đặt, bôi nhọ.
Nhằm xâm phạm lợi ích của tổ chức cá nhân là hành vi vi phạm pháp luật.
Cán bộ, đảng viên nào sử dụng các phương tiện thông tin, dùng đơn thư nặc danh, mạo danh để tố cáo sai sự thật.
Nói xấu, hạ uy tín của người khác là vi phạm các quy định của Đảng.
Pháp luật Việt Nam bảo đảm quyền tự do ngôn luận của công dân, nhưng phải trong khuôn khổ pháp luật và đạo đức xã hội.
Việc lợi dụng tự do ngôn luận, tự do trên mạng để xâm phạm quyền, lợi ích hợp pháp của người khác.
Nói xấu, hạ thấp uy tín tổ chức và cá nhân cần phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Nhìn từ góc độ đạo đức, những biểu hiện xuyên tạc, bịa đặt, nói xấu, hạ thấp uy tín cán bộ thông qua mạng xã hội.
Thông qua đơn thư nặc danh mạo danh là việc làm mờ ám, vung trộm.
Lút, không trong sáng, không nhân văn giữa con người với con người, giữa người dân cấp dưới với lãnh đạo, chính quyền cấp trên.
Việc tung tin xuyên tạc, bịa đặt, viết đơn thư nặc danh, mạo danh nói xấu cán bộ là hành động thấp hèn và gây ra những hậu quả xấu cho cá nhân, tổ chức.
Rõ nhất là sự nghi kỵ, chia rẽ đoàn kết trong nội bộ, ảnh hưởng đến sức lãnh đạo của tổ chức đảng và nhiệt huyết cách mạng của cán bộ đảng viên.
Mục đích của những chiêu trò ấy mới nghe.
Tưởng chỉ nhằm vào từng cá nhân đơn lẻ, nhưng xét cho cùng vẫn là nhằm đánh vào vai trò lãnh đạo của Đảng, hạ thấp uy tín lãnh tụ, uy tín cán bộ đảng viên, để chống phá Đảng, chống phá chế độ, chống phá dân tộc ta.
Dù thể hiện dưới hình thức nào, thì những hành động ấy cũng không che giấu nổi tâm địa xấu xa của những phần tử cơ hội chính trị tự diễn biến tự chuyển hóa.
Và càng không thể đánh lừa được dư luận, bởi lẽ đại đa số cán bộ đảng viên và nhân dân luôn cảnh giác, bình tĩnh, tỉnh táo, sáng suốt trong việc chọn lọc và tiếp nhận thông tin.
Sự quan tâm theo dõi của người dân đến công tác cán bộ của Đảng, những thông tin về công tác chuẩn bị, nhất là công tác chuẩn bị nhân sự cho Đại hội Đảng các cấp, đặc biệt là Đại hội 13 của Đảng, là điều dễ hiểu và đáng mừng.
Bởi lẽ có lo lắng quan tâm đến tương lai vận mệnh của dân tộc, đường hướng phát triển của đất nước.
Thì nhân dân mới có nhu cầu thông tin về công tác chuẩn bị đại hội đảng.
Để chuẩn bị chú đáo, toàn diện cho Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội 13 của Đảng, ngày 15 tháng 8 năm 2000.
Ban Bí thư đã ban hành kết luận số 55 KLTVK về công tác chuẩn bị nhân sự.
Ban Bí thư nhấn mạnh, chủ động phòng ngừa, cảnh giác, ngăn chặn, đấu tranh, không để tác động, chi phối bởi những thông tin giả, thông tin không chính thức, xấu độc.
Có dụng ý bịa đặt.
Xuyên tạc, gán ghép trên internet, mạng xã hội liên quan đến công tác chuẩn bị nhân sự.
Để thực hiện tốt chỉ đạo của Ban Bí thư, trước hết mỗi đảng viên và quần chúng phải hết sức cảnh giác, tỉnh táo trước những thông tin sai trái như đã nêu.
Kịp thời phát hiện và tẩy chay, không tiếp tay cho kẻ xấu lan truyền thông tin xấu độc, nhất là trên không gian mạng.
Chỉ có bản lĩnh vững vàng, nhận thức đầy đủ, hiểu biết thấu đáo, dân trí nâng cao.
Thì đảng viên và người dân mới có thể đủ sức đề kháng để tự phòng vệ trước các luồng thông tin tiếp nhận.
Cần tăng cường thông tin chính thống, đặc biệt là những thông tin liên quan đến công tác tổ chức cán bộ, công tác nhân sự chuẩn bị cho đại hội đảng.
Để đáp ứng nhu cầu thông tin của cán bộ đảng viên và nhân dân.
Khi thông tin chính thống được dân chủ, công khai, minh bạch, thông thoáng, nhân dân sẽ tin hơn và kẻ xấu muốn lợi dụng để xuyên tạc bôi nhọ nói xấu cũng khó mà thực hiện.
Chúng ta phải có trách nhiệm kịp thời lên tiếng, đấu tranh đẩy lùi thông tin xuyên tạc, bịa đặt, kiên quyết không để kẻ xấu coi thường kỷ cương phép nước.
Cố tình bôi nhọ uy tín, thanh danh cán bộ, đảng viên, nói xấu Đảng, nhà nước và cá nhân các đồng chí lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Để công tác đấu tranh phản bác các quan điểm, luận điệu sai trái thù địch, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng có hiệu quả.
Trong bài viết có tiêu đề "Những âm mưu chống phá trước thềm Đại hội Đảng lần thứ 13", Đại tá Tiến sĩ Đỗ Duy Ánh cho rằng.
Các cấp ủy Đảng cần tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện tốt một số nội dung cơ bản sau đây.
Một là thường xuyên lãnh đạo, chỉ đạo phát huy vai trò của cấp ủy, tổ chức đảng, người đứng đầu, ban chỉ đạo, cơ quan chức năng các cấp.
Nhất là vai trò trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, quan tâm lãnh đạo toàn diện lý luận chính trị tư tưởng văn hóa, văn học nghệ thuật, báo chí.
Tích cực đấu tranh trên các phương tiện truyền thông, mạng xã hội, quản lý chặt chẽ tình hình chính trị nội bộ, nắm, dự báo, xử lý kịp thời những vấn đề tư tưởng nảy sinh. Duy trì, tổ chức thực hiện.

Học viện, nhà trường, tạo dòng chủ lưu, thực hiện phương châm lấy cái đẹp, dẹp cái xấu, lấy thông tin tích cực, đẩy lùi thông tin tiêu cực.
Hai là thường xuyên bám sát các vấn đề sự kiện, cung cấp thông tin, định hướng tư tưởng, tạo thế chủ động trong mặt trận đấu tranh trên internet, mạng xã hội.
Với phương châm chỉ đạo, công tác tư tưởng phải đi trước đón đầu, không để khoảng trống thông tin để các thế lực thù địch lợi dụng, xuyên tạc, chống phá.
Thực hiện tốt việc cung cấp thông tin cho cán bộ theo định kỳ, gặp mặt các đồng chí cán bộ nghỉ hưu, nghỉ công tác hàng năm.
Chủ động gặp các cán bộ có quan điểm khác với chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Để cung cấp thông tin, định hướng tư tưởng, tạo sự đồng thuận về nhận thức và hành động.
Ba là thường xuyên tổ chức các cuộc tọa đàm trao đổi kinh nghiệm giữa các lực lượng chức năng, lực lượng nòng cốt chuyên sâu.
Các hội nghị rút kinh nghiệm và các cuộc diễn tập đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch.
Với phương châm vừa làm vừa rút kinh nghiệm, cấp ủy, tổ chức đảng cơ quan đơn vị cần quan tâm lãnh đạo chỉ đạo.
Việc tổ chức các cuộc tập huấn bồi dưỡng nghiệp vụ, hội nghị rút kinh nghiệm theo hướng thiết thực hiệu quả, cầm tay chỉ việc.
Lực lượng đấu tranh nòng cốt chuyên sâu phải thường xuyên được trau dồi kiến thức, nâng cao trình độ lý luận, bổ sung kinh nghiệm thực tiễn.
Các thông tin đấu tranh phải trung thực, khách quan, vì lợi ích lâu dài của dân tộc, của đất nước, mang tính đảng, tính khoa học, tính xây dựng cao.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, trí tuệ nhân tạo, quan tâm đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị điện tử.
Phục vụ nhiệm vụ đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch trên internet, mạng xã hội.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch là nhiệm vụ thường xuyên, quan trọng đối với các cấp ủy tổ chức đảng.
Của cả hệ thống chính trị và mọi cán bộ đảng viên cần được triển khai đồng bộ qua hệ thống các chủ trương, giải pháp.
Thực hiện tốt những vấn đề cơ bản trên sẽ góp phần ngăn chặn hữu hiệu, giảm tác hại từ những luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch phản động.
Trên internet, mạng xã hội và các phương tiện truyền thông, nhất là khi Đảng ta chuẩn bị tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt.
xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau
xin chào và hẹn gặp lại